Ngày 22 tháng 11, trong chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga, đoàn đại biểu Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện dẫn đầu đã có buổi làm việc tại Học viện Kinh tế Quốc dân và Công vụ.
Trực thuộc Tổng thống Liên bang Nga, đồng thời tham dự buổi tọa đàm Phát triển quốc gia trong điều kiện thế giới thay đổi và thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nga.
Phát biểu tại buổi làm việc, giáo sư Vladimir Mau, giám đốc Ranepa bày tỏ mong muốn trong thời gian tới sẽ tiếp nhận thêm nhiều học viên Việt Nam sang theo học tại học viện.
Đồng thời nhà trường sẵn sàng giúp đỡ đào tạo, nâng cao trình độ của các cán bộ công chức Việt Nam.
Về phần mình, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng mong muốn đẩy mạnh hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với Ranepa trong tổ chức đào tạo đội ngũ cán bộ.
Đặc biệt là những kiến thức, phương pháp, kỹ năng giúp thích ứng được với những thay đổi mới.
Tham dự buổi tọa đàm "Phát triển quốc gia trong điều kiện thế giới thay đổi và thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nga".
Các đại biểu đã cùng thảo luận về những điều chỉnh trong chính sách của Nga đối với thế giới và khu vực.
Trong đó có Việt Nam và quan hệ hợp tác Việt Nam Liên bang Nga trong bối cảnh mới, cũng như các vấn đề quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Chiều cùng ngày, đoàn cũng đã tới thăm và làm việc tại Viện Viễn Đông thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Liên bang Nga.